Lửa ấm. Lễ khao lề kết thúc khi thầy Pháp khấn cầu.
Các thủy thần trả linh hồn người chết về với tổ tiên.
Và đốt các linh vị cho linh hồn được siêu thăng.
Trong lễ thế lính, thuyền lễ được làm phỏng theo mô hình thuyền câu xưa.
Là thứ thuyền nan nhẹ, có thể bổ gió, chém sóng.
Mà các hùng binh xưa thường sử dụng.
Có tất cả 5 thuyền, đúng với số lượng thuyền của hải đội 70 hùng binh xưa.
Mỗi lần xuất bến.
Trên thuyền có các đồ lễ, là những thứ được chia ra trên đàn cúng.
Với ba hoặc bốn hình nhân đội nón gõ, áo kẹp nẹp đặt lên thuyền.
Sau khi thầy Pháp cúng tế.
Và làm các nghi thức đọc chú thổi linh hồn người đi biển vào hình nhân.
Với niềm tin những hình nộm kia sẽ chết thay cho người lính khi gặp rủi ro bất trắc.
Lễ tiễn đưa thuyền lính ra biển bắt đầu.
Với đoàn người gồm bà con trong làng, trong họ cùng đội chống chiêng.
Không thể thiếu trong giây phút đưa tiễn linh thiêng là tiếng ốc u.
Năm nay, lão ngư Trần Tám, người đã qua tuổi thất tuần.
Được chọn làm người thổi ốc.
Trăm năm qua, những bà mẹ Lý Sơn vẫn ru con bằng câu ca khắc khoải.
Ốc u đã thổi lên rồi, để cha đi giữ biển trời Hoàng Sa.
Mảng mùa tu hú kêu thanh, cá chuồn đã vãng mà anh chưa về.
Khi tiếng ốc ủ cất lên rục rã.
Là lúc năm con thuyền lao ra giữa biển khơi, muôn trùng sóng gió.